Tại khu bảo tồn làng nhà sàn du lịch sinh thái Thái Hải, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên vừa tổ chức khai mạc mùa du lịch Thái Nguyên năm 2018.
Với chủ đề Trải nghiệm du lịch bền vững văn hóa lịch sử sinh thái Thái Nguyên.
Trong khuôn khổ lễ khai mạc, nhiều hoạt động diễn ra sôi nổi như tham quan, trải nghiệm khu bảo tồn.
Làng nhà sàn du lịch sinh thái Thái Hải, giao lưu văn hóa nghệ thuật dân tộc Tày Nùng.
Văn hóa thưởng trà, tái hiện lại các lễ hội và các trò chơi dân gian.
Trưng bày sản phẩm du lịch, tuyên truyền quảng bá về tiềm năng du lịch của tỉnh Thái Nguyên.
Đây là dịp để tỉnh Thái Nguyên tăng cường xúc tiến đầu tư, phát triển du lịch.
Tạo điều kiện để các doanh nghiệp kinh doanh du lịch trong và ngoài tỉnh liên kết hợp tác phát triển.
Xây dựng các tour tuyến, khai thác và phát huy những sản phẩm du lịch đặc trưng giữa các địa phương.
Nhằm thu hút du khách trong nước và quốc tế.
Nhân dịp này, Tổng cục Du lịch Việt Nam đã trao giải thưởng Du lịch bền vững ASEAN.
Cho khu bảo tồn làng nhà sàn du lịch sinh thái Thái Hải, tỉnh Thái Nguyên.